Thưa quý vị, đến ngày hôm nay thì triều cường tại Nam Bộ đã giảm hẳn.
Cũng vì vậy mà thành phố Hồ Chí Minh sẽ không còn bị ngập như là những ngày vừa qua.
Chỉ xuất hiện một vài điểm ngập nhẹ không đáng kể.
Vì vậy mà việc di chuyển của người dân nơi đây cũng trở nên dễ dàng hơn.
Miền Bắc ngày hôm nay chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kèm mưa.
Thời tiết chuyển trạng thái mưa lạnh, nhiệt độ giảm từ 4 cho đến 5 độ so với ngày nắng ấm hôm qua.
Vì vậy quý vị hãy lưu ý chuẩn bị đồ giữ ấm.
Ngay cả khi chưa cảm nhận được không khí lạnh ngay lúc này.
Vì nhiệt độ sẽ hạ rất nhanh và cơ thể không thích ứng kịp có thể bị cảm lạnh.
Vâng, còn khu vực Tây Nguyên thời tiết nắng ráo, nắng khô.
Thì cũng khiến cho nguy cơ cháy rừng xuất hiện ở Đắk Nông và Lâm Đồng.
Với mức độ cảnh báo cháy rừng ở cấp 4, đó là cấp nguy hiểm.
Và đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.